cụ thể tại quyết định sáu trăm linh ba tập đoàn điện lực việt nam tạm đình chỉ chức vụ
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN vừa có quyết định tạm đình chỉ chức vụ Giám đốc Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia đối với ông Nguyễn Đức Ninh để phục vụ cho công tác thanh tra chuyên ngành trong công tác quản lý và điều hành cung cấp điện. Cụ thể, tại quyết định 603, Tập đoàn Điện lực Việt Nam tạm đình chỉ chức vụ đối với cán bộ diện EVN quản lý. EVN quyết định tạm đình chỉ chức vụ đối với ông Nguyễn Đức Ninh, Giám đốc Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia để phục vụ cho thanh tra chuyên ngành trong công tác quản lý và điều hành cung cấp điện.
Đoàn thanh tra của Bộ Công Thương đang thanh tra về quản lý và cung ứng điện của EVN.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với 13 đối tượng trong đường dây mua bán trái phép hóa đơn có giá trị.